Thưa quý vị, trưa nay trong lúc đang thi công sửa chữa căn nhà 4 tầng trong hẻm 133 Bình Quới.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm đã bất ngờ đổ sập, khiến cho nhóm công nhân bị mắc kẹt bên trong.
Được biết có 7 người bị thương trong sự cố sập công trình này.
Trong đó 5 người bị xây sát nhẹ được đưa vào Bệnh viện Đa khoa Bình Thạnh thăm khám.
Đến khoảng 15 h 30 phút chiều nay, hai nạn nhân cuối cùng bị kẹt sâu bên trong.
Cũng được lực lượng cứu hộ đưa ra ngoài để đưa tới bệnh viện.
Một nhóm thanh thiếu niên đang ngồi trên vỉa hè đường Hoàng Sa, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Đã bất ngờ bị một nhóm khác dùng súng tấn công.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 giờ tối 23 tháng 9, nhóm bốn thanh niên đi trên hai xe máy.
Một người ngồi sau cầm dao tự chế và vật nghi giống súng bước xuống tấn công.
Bắn nhiều phát về phía nhóm thanh niên ngồi trên vỉa hè.
Sau khi vụ việc xảy ra, hai nhóm tự giải tán, không ai bị thương.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 vỏ đạn bằng đồng, đầu đạn cao su.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Một đường dây mua bán vận chuyển ma túy vào tỉnh Lâm Đồng tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng chức năng công an tỉnh này triệt phá, bắt giữ ba đối tượng cùng gần một bánh heroin.
Đường dây này do Nguyễn Thế Ngọ chú thành phố Bảo Lộc cầm đầu.
Vào ngày 21 tháng 9, lực lượng chức năng bắt quả tang Ngọ cùng với Hoàng Văn Giáng.
Cùng chú tại thành phố Bảo Lộc.
Đang vận chuyển ma túy ngụy trang trong hộp bánh trung thu.
Thu gần một bánh heroin và một gói ni lông chứa ma túy đá.
Ngoài ra còn có một súng điện, một cân tiểu ly và nhiều tăng vật khác.
Từ lời khai của Ngọ và Giáng, cơ quan công an đã bắt giữ Trần Tiến Hà.
là đối tượng vận chuyển ma túy lên giao cho Hà và Giáng.
Tổ chức hoạt động mại dâm, năm đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài tạm giữ.
Trong đó các đối tượng Trần Thị Ngọc Diễm và Võ Thị Kiều Trinh.
Có hành vi môi giới mại dâm, ba đối tượng khác là gái bán dâm.
Các đối tượng khai lập nhóm gia lô kín để tổ chức hoạt động.
Ai có nhu cầu đi khách thì chụp ảnh đăng lên nhóm cho khách chọn.
Giá cả mỗi lần đi khách từ 4 đến 6 triệu đồng, trong đó môi giới lấy 1 triệu đồng.
Thưa quý vị, sáng mai ngày 25 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Sẽ mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án vi phạm.
Quy định về xây dựng gây thiệt hại 460 tỷ đồng.
Tại dự án cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi giai đoạn 2 dài 74 km.
Bị cáo Mai Tuấn Anh, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Và bị cáo Trần Văn Tám, cựu tổng giám đốc VEC cùng đồng phạm bị truy tố về tội.
Vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quá trình xây dựng, 22 bị cáo trong vụ án cùng nhiều người khác không tuân thủ quy định.
Từ khâu lựa chọn vật liệu, thiết kế trộn, thi công.
Khi nghiệm thu, các bị cáo không đo đạc đầy đủ và có những hạng mục được nghiệm thu vắng mặt.
Đại diện ban quản lý dự án.
Viện Kiểm sát cáo buộc hành vi của các bị cáo khiến cao tốc Đà Nẵng - Quảng Ngãi.
Không đảm bảo chất lượng nhưng vẫn đưa được vào vận hành và hư hỏng sau đó.